Những ngày này, bệnh nhân nhập viện điều trị hen phế quản đang gia tăng. Mùa đông xuân.
Thời tiết thay đổi bất thường đã khiến cho nhiều người lên cơn hen cấp tính. Đáng chú ý là nếu.
Không biết cách xử lý kịp thời có thể dẫn đến tử vong. Bệnh viện Nhân dân Gia Định Thành phố Hồ Chí Minh.
Số người đến khám và điều trị hen phế quản tăng lên từ 10 đến 15%. Phần lớn họ đều có các
Triệu chứng như ho kéo dài, ho từng cơn, khó thở. Ho từng cơn từng cơn, ho mà cái lại hơi lên miết vậy đó, kéo miết vậy đó, cả đêm lăn lộn ngủ không được. Thuốc hen thì thường là sẽ có thuốc cắt cơn và thuốc ngừa cơn. Thì quan trọng nhất là cái thuốc ngừa cơn là cái thuốc mà mình xài hàng ngày, mỗi ngày phải duy trì đúng liều đúng lượng. Còn đối với có thuốc cắt cơn thì khi nào bệnh nhân mệt, khó thở hoặc lên cơn.
Một số bệnh nhân hen không lường hết được những nguy hiểm khi lên cơn hen cấp tính, tự ý sử dụng.
Ống xịt họng để cắt cơn hen, nhưng thao tác không đúng dẫn đến nguy hiểm tính mạng. Hoặc.
Cũng có người dù mắc bệnh, được bác sĩ chỉ định là dùng ống xịt khi lên cơn hen.
Nhưng do chủ quan nên không mang theo bên người. Lúc nguy cấp không xử lý kịp có thể gây tử vong.
Số bệnh nhân có thể là khởi phát cái cơn hen. Bệnh nhân khi nghi ngờ hen hoặc là biết mình bị hen thì phải khám với một bác sĩ chuyên khoa hô hấp để được cho một cái chế độ điều trị phòng ngừa phù hợp, và mình cũng có những cái hoạt động để mình tránh, ví dụ như là giữ ấm cơ thể hoặc là tránh hoạt động thể thao ngoài trời khi thời tiết quá lạnh hoặc quá nóng. Bệnh nhân hen nên chú ý giữ sức khỏe.
Tránh tiếp xúc với môi trường ô nhiễm, khói thuốc, hạn chế sinh hoạt ngoài trời, nơi có gió mùa để đề phòng bệnh.